Liên quan vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 24, đoạn qua xã Đắc Tờ Đe, huyện Con Rẫy, khiến một người tử vong và 24 người bị thương.
Tối ngày 13 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum Lê Ngọc Tuấn và lãnh đạo các ban ngành trong tỉnh đã đến thăm hỏi động viên các nạn nhân vụ tai nạn.
Đang được cấp cứu và điều trị tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lê Ngọc Tuấn và lãnh đạo các ban ngành của tỉnh đã ân cần thăm hỏi, động viên tinh thần các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn giao thông và mong rằng các nạn nhân vững tâm để sớm ổn định sức khỏe.
Thay mặt lãnh đạo Ủy ban nhân dân và Ban An toàn giao thông tỉnh Kon Tum, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lê Ngọc Tuấn trao hỗ trợ mỗi nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn 2 triệu đồng và hỗ trợ gia đình người tử vong 5 triệu đồng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lê Ngọc Tuấn đề nghị đội ngũ y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh tập trung nhân lực, trang thiết bị y tế để khám và điều trị chu đáo cho những nạn nhân bị thương đang được cấp cứu và điều trị tại bệnh viện. Như đã thông tin vào lúc 16 giờ 45 phút ngày 13 tháng 4 năm 2024, tại km 157 trên quốc lộ 24, đoạn thuộc thôn Đắc Pui, xã Đắc Tờ Đe, huyện Con Rẫy, xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa ô tô tải biển kiểm soát 81H 02799 kéo theo sơ mi rơ móc 81R 01050.
Do Nguyễn Đức Hùng, 45 tuổi, trú tại xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Pá, tỉnh Gia Lai điều khiển, lưu thông theo hướng huyện Con Rẫy đi thành phố Con Tum với ô tô khách mang biển kiểm soát 50H 36598 do Nguyễn Tấn Khoa, 26 tuổi, trú tại khu vực 5, phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, điều khiển lưu thông theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn khiến anh Nguyễn Thành Triệu tử vong và 24 người bị thương hiện đang được cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Một người bị thương trên xe khách trong vụ tai nạn giao thông cho biết, tai nạn xảy ra hết sức bất ngờ, những người trên ô tô khách đang đi du lịch tại tỉnh Kon Tum. Anh Phan Văn Quý, sinh năm 1983, trú tại Hà Giang, tài xế xe khách biển kiểm soát 23F 000XX, bị nạn nhớ lại cảnh tượng kinh hoàng. Mọi thứ chỉ diễn ra trong tích tắc. Hôm qua vào khoảng 1:30, 2 giờ kém.
Tôi đang di chuyển rất chậm rãi vì chuẩn bị tới đoạn cua tay áo. Lúc ấy tôi đang chở 24 người, trên xe có hai lái xe để lái luân phiên và một phụ xe.
Khi chưa tới khúc cua, thấy ánh đèn ngược chiều đi rất nhanh, tôi đã giả phanh và đi chậm lại.
Bất chợt, xe container lao nhanh tới rồi bị lật về phía xe tôi, đè lên 1/2 xe khách. Khi xảy ra tai nạn, đầu óc tôi choáng váng.
Khi bừng tỉnh, cảnh tượng hành khách gặp nạn khiến tôi còn sốc hơn. Dù là tài xế có gần 20 năm kinh nghiệm và qua lại cung đường này nhiều lần.
Nhưng mỗi khi đến khúc cua này, tôi luôn đi chậm vì đoạn đây là đoạn cua kép rất dễ xảy ra tai nạn.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang cho biết, tài xế xe container Levante sinh năm 1985 ở xã Hoành Sơn.
Huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, lần đầu tiên vận chuyển hàng từ Hà Nội lên Hà Giang, không quen đường, khi lưu thông đến đoạn đường trên thì xảy ra tai nạn.
Là người dân gần hiện trường vụ tai nạn, anh Trần Xuân Thuận ở xã Tứ Quận bàng hoàng kể lại.
Khoảng hơn 1 giờ ngày 5 tháng 3, tôi đang ngủ thì nghe thấy tiếng nổ lớn, liền mở cửa chạy ra ngoài thì thấy cảnh tượng kinh hoàng.
Nhiều nạn nhân vụ tai nạn nằm dưới rãnh thoát nước, một số người bị biến dạng phần mặt, có người đã nắm lấy tay tôi cầu cứu.
Lập tức tôi gọi điện cho lực lượng dân quân xã Tứ Quận và hô hào hàng xóm tới cứu giúp.
Chị Hoa cũng cho biết, sau tai nạn, các nạn nhân bị thương nằm la liệt trước cửa nhà chị.
Do ở nhà một mình nên lúc đầu chị sợ không dám mở cửa, chỉ chắp tay cầu mong mọi người bình an.
Sau khi bình tĩnh lại, chị cùng với mọi người tiếp nước, lấy khăn lau cho các nạn nhân và động viên, an ủi các gia đình.
Theo chị Hoa, vị trí xảy ra tai nạn là khúc cua gấp, luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn.
Danh tính các nạn nhân tử vong được xác định là LHHQ, sinh năm 1989, trú tại xã Bình Hòa, huyện Thuận An, tỉnh Bình Dương.
VTMT sinh năm 1988, trú tại xã Tân Thành, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
VHC sinh năm 1987, trú tại xã Thụy Văn, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
TNTGV, sinh năm 2000, trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Và VCC, sinh năm 1987, trú tại xã Mỹ An, huyện Thạch Phú, tỉnh Bến Tre.
Trong khi đó, ba bệnh nhân còn lại có tình trạng nhẹ hơn.
Các bệnh nhân chủ yếu có các chấn thương vùng tay, chân, bụng và hiện sức khỏe đã ổn định.
Sáng sớm ngày 5 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang Nguyễn Văn Sơn.
Cũng đã đến bệnh viện thăm hỏi, động viên các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đề nghị bệnh viện huy động tối đa nhân lực.
Máy móc, vật tư và sự hỗ trợ chi viện của bệnh viện tuyến trên.
Để tập trung chữa trị tốt nhất cho những người bị thương.
Như đã đưa tin, khoảng 1 giờ 36 phút ngày 5 tháng 3.
xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô khách tuyến cố định Hà Giang đi Hà Nội.
Với xe container chở hàng từ Hải Phòng đi Hà Giang.
Vụ tai nạn khiến cho cả hai phương tiện hư hỏng nặng.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, vụ tai nạn khiến 5 người tử vong tại chỗ.
Gồm hai nam ba nữ, năm người khác bị thương, trong đó có lái xe khách, hai phương tiện hư hỏng nặng.
Qua kiểm tra nhanh với hai tài xế ô tô, cả hai không có cồn, các điều kiện về người và phương tiện đảm bảo.
Tại hiện trường, cảnh sát đã huy động lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
và các lực lượng khác tham gia cấp cứu và khắc phục hậu quả.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông thông tin, bước đầu cơ quan chức năng đã xác định được nguyên nhân của vụ tai nạn.
Cùng với đó, cảnh sát giao thông đã kiểm tra nhanh nồng độ cồn, chân ma túy với hai tài xế điều khiển ô tô nhưng không phát hiện vi phạm.
Sau khi nghe báo cáo sơ bộ vụ tai nạn giao thông khiến 5 người tử vong và nhiều người bị thương tại Tuyên Quang.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng.
Yêu cầu Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn giao thông quốc gia khẩn trương tổ chức đoàn công tác tới hiện trường.
Phối hợp với lãnh đạo tỉnh, chỉ đạo khắc phục hậu quả, thăm hỏi nạn nhân, chia buồn với gia đình nạn nhân trong vụ việc.
Lãnh đạo chính phủ cũng yêu cầu khẩn trương báo cáo về tình hình, nguyên nhân vụ việc.
Phối hợp với Văn phòng Chính phủ ra công điện của Thủ tướng chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ việc và các giải pháp ngăn ngừa không để xảy ra vụ việc tương tự.
Theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Kon Tum, ô tô bị nạn thuộc nhà xe Ngọc Gái do tài xế Phan Nhật, 34 tuổi cầm lái.
Sự cố được xác định do tài xế thiếu quan sát, không làm chủ tốc độ khi chạy tới khúc cua Cùi Trỏ ở huyện Đắk Rây.
Qua kiểm tra, tài xế không có nồng độ cồn trong hơi thở, âm tính với chất ma túy. Xe khách.
Sản xuất từ năm 2012, còn hạn đăng kiểm đến tháng 4 năm 2013.
Chiều ngày 4 tháng 2, tức ngày 25 tháng Chạp, ông Sang, 57 tuổi, điều trị ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum vẫn còn choáng váng.
đau nhức do nhiều chấn thương sau vụ tai nạn xe khách đêm qua.
Ô tô chở ông cùng với 36 người khi chạy đến quốc lộ 14 ở khu thôn Đắc Cô, xã Đắc Rong, huyện Đắc Rây đã lao xuống vực sâu hơn 20 mét.
Ông Sang kể, cách đây một tuần từ Đắk Lắk ra Huế thăm người thân.
Lúc 14 h ngày 3 tháng 2, ông đón ô tô về tại Đắk Lắk.
Dọc đường, xe rước một số khách từ Huế, Quảng Ngãi về Con Tum, Đắk Lắk ăn Tết.
Trong đó có khoảng 10 trẻ em.
Khi xe đến địa phận tỉnh Con Tum, trời tối, đường đồi núi khúc khuỷu, ông chợp mắt trên giường nằm phía sau cabin vì mệt mỏi.
Gần 22 giờ, ông tỉnh giấc vì tiếng động mạnh ở đầu xe do đâm vào lan can.
Chưa kịp phản ứng thì người bị quay vòng liên tục.
Phần đầu và ngực của ông nhiều lần đập vào tay cầm giường nằm, khung sắt.
Vài giây sau, ông bất tỉnh.
Khi mở mắt thì thấy giỏ sách, mảnh kính vỡ đè lên, còn thân người bị kẹt trong khung xe biến dạng.
Bị thương khắp người, song ông Sang vẫn cố gắng chui qua thanh sắt, theo đường cửa sổ xe thoát ra ngoài.
Lúc này, nhiều người trên ô tô la hét cầu cứu cùng với tiếng trẻ em khóc lóc.
Ông Sang cho biết, xe như khúc cây lăn nhiều vòng xuống vực.
Kể thêm may mắn là nơi xe khách gặp nạn có nhiều hộ dân sinh sống.
Khoảng hơn 10 phút sau, họ chạy xuống vực sâu, dọi đèn pin.
Tiếp cận đưa một số nạn nhân ra ngoài.
Bản thân ông bị gãy xương không thể gượng dậy, được nhiều người khiêng lên đặt ở ven đường chờ xe cấp cứu.
Vị trí xảy ra tai nạn nằm trên cung đường có nhiều đoạn quanh co, hiểm trở của quốc lộ 14.
Tuyến huyết mạch dài 980 km, nối Tây Nguyên với các tỉnh miền Trung và Đông Nam Bộ.
Từ năm 2017, một số người lập ra đội SOS đèo Lò Xo, tuyến đèo dài 30 km, chuyên cứu nạn những sự cố giao thông ở khu vực.
Ở cách hiện trường gần 15 km.
Anh Ngô Quang Quyết cùng 5 thành viên trong đội cứu nạn đèo Lò Xo tới ứng cứu nạn nhân ngay khi biết tin.
Đến nơi, trước mắt anh là ô tô đã biến dạng, kính cửa sổ, chắn gió vỡ nát, khung đỡ giường nằm bị cong vênh, nhiều thanh sắt gãy đâm trúng người ngồi trong xe.
Các trục bánh xe trước đứt lìa, phía ngoài ô tô có nhiều vết xước lớn, kéo dài do trà sát vào đất đá.
Trước đó, người dân địa phương đã đưa hơn 20 người ra ngoài. Họ ngồi xung quanh kêu gào do đau nhức, mất máu.
Lúc này, đội SOS.
Cùng với cảnh sát giao thông tiếp tục soi đèn pin, chui vào trong xe tìm người mắc kẹt.
Nhiều người cũng tỏa ra xuống phía dưới tìm người có thể văng ra ngoài.
Đến gần sáng, việc tìm kiếm mới kết thúc.
Theo anh Quyết, đoạn khu vực xảy ra tai nạn có các bụi cây rẻ lớn mọc trên nhiều đụn cát đã tạo thành chướng ngại vật giúp xe khách không bị lan xuống quá sâu.
Xe giường nằm có nhiều nệm mút, chăn mền cũng giúp cho người trên xe giảm va đập.
Trung tâm y tế huyện Dark Ray ở cách đó hơn 15 km đã điều 4 xe cấp.
Cứu cùng 15 y tá, hộ lý đến hiện trường hỗ trợ đưa 21 người từ 3 đến 57 tuổi về điều trị.
Bác sĩ Y Vũ, phó giám đốc trung tâm y tế huyện Đắk Rây cho biết, lúc đó hầu hết nạn nhân tỉnh táo nhưng tinh thần hoảng loạn.
Nhiều người bị xây sát, dập cơ bắp. Còn 3 ca bị thương nặng đã chuyển lên bệnh viện tuyến trên.
Trước đó, vào tối muộn ngày 3 tháng 2, xe ô tô khách biển kiểm soát 47B 00529 lưu thông trên quốc.
trên xe lúc này có gần mười năm người
Trên xe lúc này có gần 40 người, bao gồm cả tài xế và phụ xe.
Khi đến xã Đắk Rong thuộc huyện Đắk Rây, chiếc xe khách bất ngờ lao xuống vực sâu khoảng 20 mét.
Vì rơi xuống vực sâu nên xe ô tô khách bị biến dạng hư hỏng nặng.
Hàng chục hành khách bị thương và mắc kẹt trong xe hoảng loạn kêu cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông trạm Ngọc Hồi đã phối hợp với các cơ quan chức năng huyện Đắk Rây.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường phá cửa, đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Ghi nhận ban đầu có hàng chục người bị thương, không có người tử vong.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu xác định do lái xe không làm chủ tốc độ, không giảm tốc độ khi đi qua đoạn đường cong cua.
và xe mất lái tự gây tai nạn.
Hiện chưa có kết quả trích xuất, giám sát hành trình nên chưa xác định tốc độ xe.